Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại Du lịch Hà Nội.
Đây là đơn vị sự nghiệp công lập được hợp nhất từ 6 đơn vị thuộc các cơ quan Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Công Thương, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch.
Ban Quản lý Khu Công nghiệp và Chế xuất, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Sở Ngoại vụ Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá việc sáp nhập các đơn vị thuộc các cơ quan thành mô hình trung tâm như hiện nay là phù hợp.
Đã có những kết quả bước đầu giúp nâng cao chất lượng xúc tiến đầu tư, tiết kiệm chi phí cho nhà nước, đóng góp vào sự tăng trưởng, thu hút đầu tư của thành phố.
Theo Bí thư Thành ủy Hà Nội, muốn làm tốt công tác xúc tiến đầu tư thì đội ngũ cơ quan thực hiện nhiệm vụ này phải phân tích.
Tổng hợp được tình hình kinh tế xã hội của thành phố.
Phải tăng cường phối hợp, gắn kết chặt chẽ giữa Trung tâm xúc tiến đầu tư thương mại, du lịch với các sở ngành.
Đồng thời tháo gỡ kịp thời các khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp trong suốt quá trình triển khai các dự án.